Thực tiễn cho thấy, phát triển du lịch gắn với xây dựng nông thôn mới ở Tam Đảo là một quá trình nỗ lực của cả cấp ủy, chính quyền và mọi người dân, đặc biệt là sự phù hợp của từng chương trình hành động.
Thưa ông, nghị quyết xây dựng huyện Tam Đảo là huyện trọng điểm về du lịch của các tỉnh phía Bắc đã được huyện ủy và Ủy ban nhân dân cụ thể bằng những chương trình hành động như thế nào ạ?
Huyện Tam Đảo là huyện miền núi, chúng tôi có 9 cái đơn vị hành chính với trên 85.000 nhân khẩu đồng bào dân.
Tộc chiếm 44,5%.
Theo nghị quyết của huyện ủy đã ban hành, chúng tôi đã triển khai đồng bộ các nhóm nhiệm vụ và giải pháp.
Thứ nhất, tập trung vào xây dựng cái quy hoạch phát triển du lịch.
Thứ hai là chúng tôi đầu tư xây dựng cái kết cấu hạ tầng.
Thứ ba là chúng tôi tập trung huy động và đào tạo cái đội ngũ cán bộ làm công tác du.
thứ tư chúng tôi tăng cường các sản phẩm du lịch
Chúng tôi tăng cường các sản phẩm du lịch.
thứ tư chúng tôi tăng cường các sản phẩm du lịch
Nhiệm vụ, các cái nhóm giải pháp thì gắn thêm cái nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Và đến năm 2018 này thì chúng tôi đã có 8 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và chúng tôi đang xây dựng huyện đạt chuẩn huyện nông thôn mới.
Như ông vừa nói thì huyện Tam Đảo là một huyện miền núi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Vậy thì nghị quyết phát triển du lịch gắn với công tác giảm nghèo và tạo công ăn việc làm cho người đồng bào dân tộc thiểu số ở huyện đã thu lại kết quả như thế nào ạ?
Năm 2018 chúng tôi.
Đón xấp xỉ 2 triệu người khách.
Cái giá trị sản xuất đầu tư vào khoảng 1.500 tỷ đồng.
Và dự kiến năm 2019 chúng tôi sẽ đón khoảng 2,2 đến 2,5 triệu lượt khách.
Cái giá trị sản xuất đạt xấp xỉ 2.000 tỷ đồng.
Trong cái cơ cấu kinh tế thì du lịch chiếm 51.
Thế và năm 2019 này mà chúng tôi thực hiện được.
Các cái nội dung cũng như các nhiệm vụ giải pháp như tôi vừa nêu trên.
Thì chắc chắn chúng tôi sẽ thực hiện đảm bảo được và phấn đấu đến năm 2020 chúng tôi hoàn thành.
Và xây dựng huyện Tam Đảo chắc chắn là sẽ trở thành cái khu vực trọng điểm về du lịch.
Xin cảm ơn ông ạ.
Quý vị và các bạn thân mến, với nghị quyết xây dựng huyện Tam Đảo là huyện trọng điểm về du lịch của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Thì với những kết quả bước đầu đạt được, hy vọng đây sẽ là tiền đề để huyện Tam Đảo phát triển du lịch một cách bền vững.